Bốn người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vừa bị tổ công tác phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt quả tang vào dạng sáng ngày hôm nay.
Vào lúc 2 giờ 15 phút sáng nay tại trạm kiểm dịch COVID-19 km 239 414 quốc lộ 3 thuộc xóm Khuổi Hoa.
Xã Hoa Thám, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng, tổ công tác đã phát hiện trên xe ô tô do một người trú.
Tại tỉnh Bắc Giang điều khiển có biểu hiện nghi vấn di chuyển từ thành phố Cao Bằng theo hướng Hà Nội.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 4 người Trung Quốc và một người Việt Nam.
Bốn người Trung Quốc đã không xuất trình được giấy tờ xuất nhập cảnh theo quy định.
Nhóm công dân Trung Quốc này cùng chú tại tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc.
Hiện lực lượng chức năng công an tỉnh đang tiếp tục điều tra để làm rõ vụ việc.